Trước hết, Sa Đéc tiến hành sáp nhập Trung tâm Văn hóa Thể thao, Đài truyền thanh, Nhà thiếu nhi và Thư viện thành Trung tâm Văn hóa Thể thao và Truyền thanh thành phố, trực thuộc Phòng Văn hóa và Thông tin thành phố.
Các trạm gồm thú y, bảo vệ thực vật, khuyến nông, thủy sản, nông lâm, gom thành trung tâm kỹ thuật nông nghiệp trực thuộc Ủy ban Nhân dân thành phố.
Nhờ đó Sa Đéc đã tinh giảm được 17 biên chế ở các khối đảng, nhà nước và đoàn thể.
Cái thuận lợi đầu tiên đó là trong việc điều hành.
Trong việc điều hành thì nó giảm bớt được đầu mối, nó tập trung cho cái công tác quản lý điều hành là nó được thuận lợi.
Cái thứ hai nữa là khi sáp nhập được cái thực hiện cái đề án này đó thì nó giúp cho đơn vị đang xây dựng được cái vị trí việc làm để từng bước tinh giảm được cái biên chế.
Mà cụ thể thì đối với đơn vị phấn đấu từ đây đến năm 2010 là theo đề án là giảm 10%.
Đi cùng với đó, toàn thành phố đã có 37 trên 37 ấp khóm thực hiện mô hình bí thư chi bộ, đồng thời là trưởng ấp khóm và phó bí thư chi bộ, đồng thời là trưởng ban công tác mặt trận ấp khóm.
Có 2 trên 3 xã phường thị trấn thực hiện theo mô hình đồng chí bí thư cấp ủy, đồng thời là chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp xã.
Tiến hành thực hiện trưởng ban dân vận thành ủy, đồng thời là Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố.
Theo vậy đã góp phần gọn nhẹ bộ máy, tập trung quyền hạn và nâng cao năng lực lãnh đạo của mỗi vị trí.
Về cái tinh thần trách nhiệm của ông cán bộ, bí thư kiêm chủ tịch thì đã được nâng lên, có tinh thần trách nhiệm cao hơn, nhiệt quyết với công việc nhiều hơn, gần gũi dân hơn.
Trong cái khó khăn đó là nhiều công việc nhưng mà vẫn tranh thủ thời gian, sắp xếp thời gian hợp lý để tiếp cận với quần chúng nhân dân ở địa phương.
Thì nói chung là.
Cái mô hình bí thư kiêm chủ tịch thì được dân rất đồng tình ủng hộ.
Đây là cái chủ trương của Đảng hết sức là đúng đắn.
Tại vì bộ máy trong cái hệ thống chính trị mình từ trung ương đến cơ sở thì hết sức là cồng kềnh.
Kể cả cán bộ cũng rất là riêng nhiều.
Từ đó sau khi mình thực hiện cái chủ trương chỗ này thì tinh giảm bộ máy gọn.
Rồi bắt đầu là mình sẽ có tinh giảm về công tác tổ chức cán bộ nữa.
Từ cái đó thì dân rồi cán bộ hưu trí là rất đồng tình.
Ủng hộ cho cái đảng bộ của mình để chúng ta thực hiện các bước tiếp theo nữa.
Hiện nay ngoài việc phân công kiêm nhiệm đối với cán bộ công chức.
Người hoạt động không chuyên trách cấp xã phường.
Bên cạnh đó, Ban Thường vụ Thành ủy còn chỉ đạo Ủy ban nhân dân thành phố.
Xây dựng kế hoạch sắp xếp các tổ chức hội trên địa bàn.
Theo hướng sắp nhập, giải thể để tinh gọn hơn.
Khẩn trương thực hiện hợp nhất chức danh trưởng ban tuyên giáo thành ủy.
Đồng thời là giám đốc Trung tâm Bồi dưỡng Chính trị, trưởng ban tổ chức Thành ủy.
Đồng thời là trưởng phòng nội vụ, chủ nhiệm quỹ ban kiểm tra, đồng thời là chánh thanh tra.